Festival nghề truyền thống Huế 2019 đã chính thức khai mạc tại thành phố Huế.
Khác với những festival nghề truyền thống từng được tổ chức.
Bên cạnh nghệ nhân đến từ các làng nghề nổi tiếng trong nước.
Festival lần này còn có sự tham gia của các đoàn nghệ sĩ nghệ nhân đến từ nhiều nước trên thế giới.
Sau 7 kỳ tổ chức, Festival nghề truyền thống Huế vẫn giữ được giá trị cốt lõi của một festival truyền thống.
Đó là giới thiệu những gì tinh hoa nhất của nghề thủ công truyền thống Việt Nam.
Và qua đó góp phần tôn vinh tài năng của những người thợ thủ công truyền thống.
Của không chỉ riêng Huế mà của tất cả mọi miền trên cả nước.
Tại festival này, bên cạnh 62 làng nghề, 350 nghệ nhân, bàn tay vàng đến từ các làng nghề nổi tiếng trong cả nước.
Như Hà Giang, Hòa Bình, Hà Nội, Thái Bình, Hà Nam, Ninh Thuận, Lâm Đồng.
Còn có sự tham dự của các đoàn nghệ sĩ, nghệ nhân đến từ Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Brazil và Thổ Nhĩ Kỳ.